Tại cửa hàng sửa xe phố Hoàng Công Chất, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã xảy ra cháy lớn.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường và ghi nhận.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại số 176 phố Hoàng Công Chất, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ cháy thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường.
Theo người dân quanh khu vực phố Hoàng Công Chất cho biết, vào lúc khoảng 19 giờ, cửa hàng xe tại phố Hoàng Công Chất, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội có tiếng nổ lớn và sau đó bốc cháy, khói đen bốc cao nghi ngút bao trùm hiệu sửa xe. Dạ thì cái lúc mà em đang ở nhà thì em thấy có hiện tượng nổ ấy ạ. Thì em nghĩ là gia đình mình cũng có gặp vấn đề thì em cố gắng chạy ra.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khẩn trương điều 4 xe cứu hỏa đến chữa cháy và cứu hộ. Sau 20 phút, đám cháy đã được dập tắt. Mình chạy ra thì thấy sau đó nổ và nổ rất là nhiều và cháy to.
Phòng cháy đến thì chắc là khoảng tầm 15 phút gì đấy. Dập thì dập đâu đó thì khoảng cứ 15 phút gì đấy thôi, 15 20 phút là cháy dập tắt thôi. Tại hiện trường, bước đầu ghi nhận.
Ba người bị thương và đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu. Lực lượng chức năng hiện đang tiếp cận hiện trường, làm rõ nguyên nhân vụ cháy, thống kê thiệt hại về người và tài sản.
Hôm nay tại phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC và 35 bị cáo vi phạm quy định về đấu thầu, lợi dụng chức vụ quyền hạn, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa và nhận.

Luật sư bào chữa và các bị cáo đã phân tích nhiều nội dung nhằm xin giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, đã trích dẫn nhiều lời khai của nguyên bí thư tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành để chứng minh bị cáo Vũ chịu nhiều áp lực khi thực hiện dự án.
Khai tại tòa, bị cáo Vũ cho biết nhiều lần bị cáo Thành nhắc nhở khi áp dụng nguyên tắc đối với AIC trong quá trình tham gia đấu thầu.
Luật sư cũng cho rằng.
Bị cáo Vũ là lãnh đạo tận tụy, đã từng bị ngất xỉu tại công trình do kiệt sức.
Bệnh viện Đồng Nai đến nay có cơ sở vật chất hiện đại 2021 là gần 1.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Vũ còn có nhiều đóng góp tích cực cho công tác phòng chống dịch bệnh, được phong tặng danh hiệu Thầy thuốc nhân dân, được tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Do vậy, đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc giảm nhẹ hình phạt.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Đăng Thuyết, giám đốc công ty Thành An, luật sư cho rằng vai trò của bị cáo Thuyết chỉ là thứ yếu, chỉ đại diện cho công ty Thành An Hà Nội ký hồ sơ dự thầu.
Công ty được hưởng lợi gần 2 tỷ đồng trên tổng thiệt hại 152 tỷ đồng bị quy kết của vụ án.
Sau đó đề nghị hội đồng xét xử cho bị cáo được hưởng án treo thấp hơn mức đề nghị của Viện Kiểm sát là từ 3 đến 4 năm tù.
Ngày hôm nay, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã ra quyết định tạm đình chỉ.
3 tháng đối với hai đơn vị đăng kiểm tại tp hcm và chi nhánh, nâng tổng số trung tâm đăng kiểm bị tạm dừng hoạt động tại tp hcm lên 6 đơn vị.
Theo đó, Cục Đăng kiểm Việt Nam quyết định tạm đình chỉ toàn bộ hoạt động kiểm định xe cơ giới trong thời hạn 3 tháng đối với đơn vị đăng kiểm 5005V.
Ở phường An Phú Đông, quận 12, tp Hcm và 5003V ở phường Tam Bình và chi nhánh ở phường Linh Trung, tp Thủ Đức.
Các quyết định có hiệu lực kể từ ngày 26 tháng 12 đến hết ngày
Tháng 3 năm 2023. Hết thời hạn tạm đình chỉ, đơn vị phải có văn bản đề nghị cho phép tiếp tục hoạt động kiểm định trở lại, gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Phan Văn Mạch và Hoàng Thị Phượng cùng trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng đã bị khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam.
từ năm hai nghìn mười tám đến năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2021, Mạch là trưởng phòng dân tộc huyện Bảo Lâm, Phượng là cán bộ phòng dân tộc huyện Bảo Lâm đã để xảy ra nhiều sai phạm trong thực hiện chế độ cho người có uy tín trên địa bàn huyện, gây thất thoát tài sản nhà nước.
Ngày 23 tháng 12, đơn vị này cũng đã khởi tố bị can đối với Nông Thị Lới, trú tại huyện Bảo Lâm về tội tham ô tài sản.
Từ năm 2017 đến năm 2021, Lới là hiệu trưởng trường tiểu học thị trấn Bắc Miều, phụ trách điểm trường Nà Ca Mại Rại.
Quá trình giữ chức vụ, Lới đã có nhiều sai phạm trong thực hiện chế độ cho học sinh, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Thêm một ổ nhóm đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề với quy mô lớn, với số tiền đánh bạc hơn 100 tỷ đồng vừa được triệt phá, cầm đầu ổ nhóm này là một đối tượng nữ có nhiều tiền án tiền sự.
Đó là Đinh Thị Trung, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Giúp việc cho Trung còn có 9 đối tượng là đại lý cấp 1, cấp 2.
Nhiệm vụ của các đại lý là nhận số lô số đề từ người chơi rồi chuyển.
Cho Trung quản lý. Số tiền giao dịch mỗi ngày khoảng từ 800 triệu đồng đến 1,7 tỷ đồng.
Để trốn tránh cơ quan chức năng, Trung và đồng bọn chỉ giao dịch qua mạng xã hội.
Chỉ từ tháng 9 tới nay, số tiền đánh bạc là khoảng hơn 110 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự các đối tượng và tiếp tục điều tra.
Với hành vi gây rối trật tự công cộng, hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ngày 18 tháng 12, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện các video clip ghi lại hình ảnh một số thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô lạng lách đi bằng một bánh trên đường Thái Nguyên, chợ Mới, gây mất an ninh trật tự, mất an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã xác minh làm rõ.
Vào ngày 1 tháng 12 và 18 tháng 12, Nguyễn Thanh Tùng, trú tại huyện Đồng Hỷ và Phạm Văn Đạt, trú tại thành phố Thái Nguyên, cùng một nhóm nam thanh niên điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang đi bốc đầu xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã chuyển hồ sơ vụ việc cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lương thụ lý điều tra giải quyết theo quy định.
Còn tại Đồng Nai, Đặng Đình Ngọc và Võ Tử Dũ cũng đã bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai tiếp tục tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Trước đó, công an huyện Định Quán bắt quả tang Ngọc đang cất giấu 20 hộp pháo giàn loại 49 viên và 10 bịch pháo banh, mỗi bịch chứa 100 viên pháo trên xe ô tô do Dũ điều khiển tại địa bàn thị trấn Định Quán, huyện Định Quán.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Ngọc tại xã La Ngà, huyện Định Quán, cơ quan công an thu giữ thêm 20 hộp pháo giàn loại 49 viên và 20 túi, mỗi túi chứa 100 viên pháo, tổng trọng lượng 75 kg.
Cuối năm là thời điểm gia tăng tội phạm cũng như là các hoạt động ảnh hưởng đến trật tự có diễn biến khó lường, gây nhiều bất an trong đời sống sinh hoạt của người dân.
Do đó, lực lượng công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã có nhiều giải pháp tích cực để kéo giảm tình hình tội phạm, đặc biệt là trong việc xử lý tin báo của người dân, từ đó làm cho người dân an tâm lao động sản xuất.
Đây là ngôi nhà nằm ở ấp Nam Sơn, xã Quang Trung, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, vừa bị một đối tượng cầm búa tạ tiến hành cướp của.
Theo gia đình, bị hại là chị Vũ Thị Thu Thủy tường trình lại cho cơ quan công an. Các đối tượng Ngân đi vào nhà đập cửa buồng rồi đập phá két sắt nhằm tìm kiếm tài sản.
Tại thời điểm đó, con chị Thủy là bé Huyền Trân 13 tuổi đang ở dưới bếp. Thấy vậy, đối tượng Ngân liền truy đuổi bé Trân.
Khi đó bé Trân chạy ra gần đến cổng thì bị Ngân bắt được và dùng vũ lực làm bé Trân ngất xỉu. Lúc này đối tượng Ngân quay vào nhà lấy đầu thu máy camera quan sát bỏ vào túi cùng cái búa tạ bỏ đi.

lúc này đối tượng ngân quay vào nhà lấy đầu thu máy camera quan sát bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi cùng cái bú tạ bỏ vào túi
Pháp hình sự, ma túy và tệ nạn xã hội.
Và trong ngày qua thì lực lượng 161 đã bắt giữ nhóm đối tượng cho vay lãi nặng.
Trên địa bàn huyện Thống Nhất, Định Quán và Trảng Bom.
Nhóm này cho vay với lãi suất 1,24% một ngày, tương đương khoảng 452,6% một năm.
Theo công an huyện thì thời gian tới là thời điểm cận Tết, tình hình hoạt động tội phạm các loại.
Sẽ có chiều hướng diễn biến phức tạp, manh động, táo bạo hơn.
Do vậy, đòi hỏi lực lượng công an trên địa bàn toàn huyện phải có những giải pháp.
Hữu hiệu, quyết liệt hơn nữa để ngăn chặn kịp thời hiệu quả.
Từ đó mới đảm bảo cuộc sống an lành cho người dân.